Tướng đã đề ra và đấy cũng là cái mục tiêu tăng trưởng mà chúng ta cần phải đạt được để đạt các cái chỉ tiêu mà Đại hội Đảng đã đề ra. Trước thực tế đó, người đứng đầu chính phủ đã có chỉ đạo kịp thời, kích thích sản xuất, hỗ trợ các lĩnh vực kinh tế vực dậy trong khó khăn.
Thủ tướng Chính phủ thì cũng đã có cái công văn số 808 là chỉ đạo cho phép việc xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới tiếp tục thực hiện theo quy định, bảo đảm công tác phòng chống dịch và không làm gián đoạn ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Xác định quý 1 là giai đoạn trầm của thị trường du lịch.
Ngành du lịch đã nhanh chóng chuyển hướng tìm đến các thị trường khác, đảm bảo an toàn cho khách hàng trong hành trình, đồng thời tăng cường đào tạo đội ngũ nhân viên, sẵn sàng các hoạt động tour du lịch sau khi dịch bệnh kết thúc.
Song song với những thị trường gần như là Trung Quốc hay là Đông Nam Á thì chúng ta phải mở rộng hơn những thị trường lớn, thị trường bền vững như là Úc, Canada, Mỹ, Ấn Độ và những thị trường lớn ở xung quanh. Và đó là cái ngay bây giờ chúng ta chuyển.
đối với những điểm đến đang có dịch thì chúng tôi đang
Đến đang có dịch thì chúng tôi đang.
Hợp tác rất là chặt chẽ với hãng hàng không cũng như là các đối tác ở phía nước ngoài. Ngoài ra chúng tôi có hợp tác thêm với Tổng cục Du lịch ở các nước để có những sự hỗ trợ về mặt sản phẩm, về mặt tài chính, truyền thông để cho hỗ trợ cho doanh nghiệp có thể vượt lên trong giai đoạn này.
Ngoài ra nữa thì chúng tôi cũng đang đẩy bán thêm các tuyến mới, những cái điểm đến an toàn, tức là những cái điểm đến hiện tại chưa có dịch hoặc là những cái điểm đến mà.
Cái việc kiểm soát dịch đang được thực hiện khá là tốt ở nước ngoài.
Theo chỉ đạo từ chính phủ, song song với các hoạt động kinh tế, các hoạt động công sở vẫn giữ sự bình ổn, nghiêm túc thực hiện kỷ cương, phấn đấu đóng góp vào mục tiêu tăng trưởng chung mà chính phủ đề ra trong năm.
Đội ngũ cán bộ công chức của phường đã trở lại làm việc bình thường.
Và trong đó thì trong cái tình hình dịch bệnh nCoV thì 100% cán bộ công chức phường cũng đã.
Nghiêm túc tham gia vào những cái hoạt động phòng chống dịch và bên cạnh đó cũng triển khai đồng hành với cái việc mà hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm 2020.
Hoạt động giảng dạy cũng đã trở lại sôi nổi ngay trong đợt dịch bệnh này, nhưng bằng một cách khác, đó là học trực tuyến, học sinh sinh viên không phải đến trường.
Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội đã thực hiện phương pháp này ngay từ khi xuất hiện dịch bệnh.
Bài giảng được các thầy cô thu âm trong studio của trường, sau đó đẩy trực tiếp lên Facebook.
Sử dụng các công cụ tương tác trên nền tảng công nghệ, chỉ cần máy tính hoặc điện thoại kết nối internet, người học có thể tiếp cận bài học dù ở bất cứ đâu.
Với phương thức này thì người học có thể đọc được tài liệu trước, theo dõi và tương tác trực tuyến với giáo viên và làm hoặc là gửi bài tập luôn.
Và hơn nữa, ưu điểm của cái phương pháp dạy học này còn thể hiện ở chỗ là có các hiệu ứng đồ họa này, clip này, slide bài giảng rất sinh động, thu hút được sự chú ý tập trung của người xem.
Và trong vòng 5 ngày, nhà trường đã triển khai.
Tiết học trực tuyến với gần 1.000 phút và hiệu quả thu được có thể thấy rõ qua những lượt theo dõi, bình luận, tương tác trên mạng xã hội.
Cơ quan xếp hạng tín dụng lớn nhất thế giới Moody's của Mỹ nhận định, không ai có thể dự đoán đầu năm 2020 sẽ xuất hiện một đại dịch có khả năng tàn phá nghiêm trọng với kinh tế toàn cầu.
Sự kiện này giống như một con thiên nga đen, có khả năng tác động tới mọi mặt. Khi dịch bệnh được kiểm soát, các cơ hội sẽ xuất hiện trở lại.
Việt Nam không ngồi.
Chờ cơ hội xuất hiện mà chính sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị với những giải pháp cụ thể, linh hoạt trong khó khăn, bình ổn đời sống, đẩy mạnh sản xuất kinh doanh sẽ tạo ra cơ hội cho đất nước bứt phá mạnh hơn trong năm 2020.